Dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp, mặc dù đã ghi nhận một số tín hiệu khả quan.
Bên cạnh việc ghi nhận những trường hợp mắc mới thì số bệnh nhân khỏi bệnh cũng ngày càng nhiều hơn.
Điều đó một phần lớn là nhờ vào công sức của các bác sĩ nơi tuyến đầu chống dịch.
Những người trực tiếp tiếp xúc với người bệnh hay những người nghi nhiễm SARS-CoV-2.
Họ vẫn đang ngày đêm chiến đấu, hoàn thành sứ mệnh của người thầy thuốc áo trắng.
Là đơn vị được chọn để tiếp nhận tất cả các trường hợp người nước ngoài nghi nhiễm SARS CoV 2.
Những người thầy thuốc Công an Nhân dân Bệnh viện 199 Bộ Công an có nhiệm vụ tiếp nhận, theo dõi, cách ly các trường hợp nghi ngờ mắc COVID-19.
Không chủ quan trước tình hình dịch bệnh, họ vẫn làm việc không mệt mỏi vì sức khỏe người dân Việt Nam hay kể cả các du khách nước ngoài.
Chúng tôi đã có kết quả xét nghiệm âm tính nhưng phải tiếp tục cách ly theo quy định.
Nên có hơi buồn.
Bởi hôm sau là sinh nhật tôi.
Vậy mà hôm đó gần như tất cả các bác sĩ điều dưỡng cùng bước vào với một chiếc bánh sinh nhật và hát bài chúc mừng sinh nhật tặng tôi.
Lúc đó tôi đã bật khóc vì xúc động.
Tôi sẽ nhớ sinh nhật này suốt đời.
Với tinh thần kiên định, tuân thủ nghiêm ngặt chỉ thị của chính phủ và quy định của ngành y tế.
Đội ngũ cán bộ nhân viên bệnh viện 199 luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Khắc phục những khó khăn khi chuyển từ cơ sở điều trị sang cơ sở theo dõi cách ly.
Rào cản ngôn ngữ cũng nhanh chóng được hóa giải khi các bệnh nhân cảm nhận được tấm lòng của những người chiến sĩ áo blue trắng. Mặc dù ngôn ngữ hơi khó khăn một chút nhưng đều hiểu nhau, cơ bản là đều hiểu nhau. Và có nhiều lúc bệnh nhân có một những nhu cầu thiết yếu, chúng tôi đều đáp ứng cho bệnh nhân, nên giữa hai bên có gần gần với nhau trong khoảng thời gian 14 ngày thì giống như một tình cảm rất là yêu mến giữa những người làm y.
Việc chăm sóc y tế ở đây rất tốt.
Đồ ăn ngon, họ liên tục hỏi thăm sức khỏe chúng tôi.
Hoặc hỏi chúng tôi có nhu cầu gì về đồ dùng, thuốc thang hay không.
Thực sự là mọi thứ đều rất tuyệt vời.
Tôi rất biết ơn bệnh viện ở Việt Nam.
Chúng tôi thấy được an toàn ở đây.
Sự đa dạng về văn hóa, bất đồng về ngôn ngữ của những du khách nước ngoài khi cách ly tại đây.
Đã khiến cho đội ngũ cán bộ nhân viên y tế, các bác sĩ phải nỗ lực rất nhiều để hoàn thành trách nhiệm.
Đối tượng tham gia cách ly đến cách ly tại bệnh viện.
Họ đến từ rất nhiều quốc gia, các vùng miền khác nhau.
Ngôn ngữ thì bất đồng, mà cán bộ nhân viên của chúng tôi cũng phải cố gắng rất là nhiều.
Để đáp ứng được cái yêu cầu của cái người bệnh.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã có quyết định tặng bằng khen cho Bệnh viện 199.
Vì những đóng góp trong công cuộc chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, có lẽ đối với những bác sĩ nơi.
Tuyến đầu chống dịch này, phần thưởng lớn nhất là sức khỏe và niềm tin yêu của nhân dân.
Và những người bạn ngoại quốc khi đến Việt Nam trong thời gian dịch bệnh.